Do vậy, để khi nghỉ hưu được hưởng mức lương tối đa 75%, người lao động phải đóng thêm 5 năm bảo hiểm xã hội so với mức hiện hành.
Mỗi năm nghỉ hưu trước tuổi theo quy định bị trừ đi 2%.
Từ mùng 1 tháng 1 năm 2016 đến hết 2017, mức đóng bảo hiểm xã hội dựa trên mức lương cộng phụ cấp ghi trong hợp đồng lao động.
Từ mùng 1 tháng 1 năm 2018 trở đi, mức đóng bảo hiểm xã hội dựa trên mức lương cộng phụ cấp và các khoản ghi bổ sung trong hợp đồng lao động.
Từ mùng 1 tháng 1 năm 2016, công chức viên chức tham gia bảo hiểm xã hội lấy lương bình quân 15 năm cuối để làm căn cứ tính hưởng lương hưu.
Trước thời điểm chính thức có hiệu lực của quy định mới về cách tính và mức hưởng lương hưu, khá nhiều người muốn làm thủ tục nghỉ hưu sớm hơn so với kỳ hạn thực tế, với suy nghĩ sẽ bị thiệt nếu nghỉ hưu đúng vào năm 2018 trở đi.
Trước thời điểm có hiệu lực của quy định mới về cách tính và mức hưởng lương hưu.
Nhiều phương tiện truyền thông đăng tải về việc nhiều lao động lo lắng không hiểu khi nghỉ hưu sau năm 2018, quyền lợi của họ sẽ bị thiệt.
Có người đi giám định y khoa sớm để nghỉ sớm, thậm chí còn có ý kiến cho rằng thà gửi tiết kiệm còn hơn đóng bảo hiểm rồi chờ hưởng kiểu này.
Và hệ quả là nhiều người lao động dù còn lâu mới đến tuổi nghỉ hưu cũng hoang mang.
Thực ra thì theo cái quyết định mới đây từ sau năm 2018 là nâng cái tuổi năm đóng bảo hiểm của cán bộ, của người lao động lên.
Tôi thấy là cũng không có lợi cho cái người lao động.
Bởi vì là thực tế ra thì là khi mà đã tham gia, tôi nghĩ là theo như cái mức cũ là phù hợp.
Em nghĩ thì bây giờ nếu mà bảo hiểm xã hội thay đổi cái năm đóng bảo hiểm ấy.
Trước tiên là họ sẽ bị thiệt thòi về số năm rồi và số, tức là cái tiền được hưởng.
Thực tế trước đây, tiền lương xác định tính công thức lương hưu cho người về hưu đủ 15 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Tương ứng với mức hưởng 45%.
Tuy nhiên, thực chất của 15 năm đóng này chỉ tương đương với 38%.
Có nghĩa là nhà nước phải hỗ trợ thêm cho người lao động 7% để đạt mức lương hưu 45%.
Đến năm 2018, mức đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc là 22%, trong đó chủ sử dụng 14% và người lao động 8%.
Thì tổng toàn bộ tiền lương hưu của cả chủ sử dụng lao động và người lao động cũng chỉ tương đương 39.
Nghĩa là 15 năm tương ứng với 39.
Nhưng công thức tính lương hưu vẫn giữ nguyên là 45%.
Của chúng ta cũng khá cao, 22%, nhưng mức hưởng thì rất cao, 75.
Và gần như không nước nào trên thế giới là được hưởng đến mức 75%.
Đóng vào quỹ bảo hiểm hưu trí thì 22% tiền lương cả người của doanh nghiệp và cả của người lao động.
Một người mà 30 năm mà tham gia bảo hiểm xã hội, mỗi năm đóng 22% thì đóng 66 tháng lương vào đó.
Khi về hưu họ hưởng 75%, tức là nếu không có lãi suất.
Thì 66 tháng đóng thì chỉ đủ trả cho 88 tháng hưởng lương hưu thôi.
Cộng dụng tất cả lãi suất đầu tư này nọ thì có thể trả được tối đa đến 120 tháng.
Tức là tương đương 10 năm sau khi về hưu.
Một người về hưu tuổi 60 với cái tuổi thọ hiện nay là 73.
Thì người nào mà 60 tuổi thì hy vọng là sẽ sống thêm trung bình là 19 năm.
Cái phần đóng vào bảo hiểm xã hội chỉ đủ trả cái lương hưu cho 10 năm thôi.
9 năm còn lại là quỹ bảo hiểm xã hội phải chi trả.
Vấn đề đặt ra là để từng bước cải tiến lộ trình bảo đảm nguyên tắc đóng hưởng.
Vào quỹ bảo hiểm xã hội, khắc phục mất cân bằng của quỹ.
Trên nguyên tắc đóng hưởng, nhà nước không thể luôn luôn phải bù ngân sách.
Để chi trả cho quỹ bảo hiểm xã hội.
Có những cái dư luận nói rằng là đóng bảo hiểm xã hội thì thà rằng là gửi tiết kiệm.
Hiểu như thế là không đúng, làm thế là người dân người ta không tin tưởng vào chính sách của nhà nước.
Bảo hiểm xã hội là một cái cơ chế.
Đóng hưởng và đúng như là quỹ tiết kiệm của người dân.
Nhưng nó mang một cái bản chất của chủ nghĩa xã hội, đó là gì?
Đó là được nhà nước bảo hộ.
Thế cho nên trong vòng chỉ có mười mấy năm mà chúng ta tăng 9 lần tiền lương của người về hưu.
Cái nguyên tắc của bảo hiểm xã hội của chúng ta đặt ra khi xây dựng luật bảo hiểm xã hội sửa đổi 2000.
Rõ ràng là phải theo một cái nguyên tắc là có đóng có hưởng.
Đóng cao hưởng cao và đóng thấp hưởng thấp.
Đó là một cái nguyên tắc rất là cơ bản.
Bởi vì thực ra là lâu nay là chúng ta.
Đang mất cân bằng quỹ là do cái nguyên tắc đóng hưởng nó quyết định.
Điều đáng nói là theo quy định mới, dù không tăng tuổi nghỉ hưu.
Lao động nữ khi nghỉ hưu ở tuổi 55 và lao động nam nghỉ hưu ở tuổi 60.
Đa số vẫn bảo đảm 30 và 35 năm thâm niên công tác để hưởng đủ 75% khi nghỉ hưu.
Thêm vào đó, với mức đóng bảo hiểm xã hội mới gồm mức lương cộng phụ cấp.
Cộng các khoản bổ sung ghi trong hợp đồng lao động.
Thì có nghĩa mức lương hưu sẽ cao hơn so với hiện tại.
Càng nhiều năm đóng bảo hiểm xã hội càng có mức lương cao.
Trong 22 năm qua, mức tiền lương làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội được điều chỉnh lên đến 15 lần.
Vì thế, việc lao động muốn nghỉ hưu sớm vì nhiều lý do cần cân nhắc.
Vì nếu nghỉ trước thời hạn quy định.
Mỗi năm sẽ bị trừ 2% bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Rõ ràng với những phân tích ở trên, không phải ai nghỉ hưu trước năm 2018 đều được lợi hơn.
So với những người nghỉ sau.
Mức hưởng lương hưu phụ thuộc vào nhiều yếu tố như mức lương.
Giới tính, thâm niên và nhà nước thì vẫn luôn có những quy định nhằm bảo vệ tốt nhất quyền lợi của người lao động.